Thưa quý vị, chiều nay tại khu vực lò chợ vỉa 14.2.2 mức âm 190 trên âm 170 thuộc phân xưởng khai thác số 7 công ty than Quang Hanh TKV đã xảy ra vụ tai nạn lao động làm 4 công nhân đang làm việc thương vong.
Thông tin ban đầu cho biết tại khu vực lò chợ Vỉa 14.2.2, mức âm 190 trên 170 thuộc phân xưởng khai thác 7, khi các công nhân đang làm việc chống khung phân thể thì bị vùi lấp do lò tụt lở.
Sau khi nhận được thông tin, công ty Than Quang Hanh TKV đã nhanh chóng triển khai phương án cứu hộ cứu nạn. Vụ tai nạn đã khiến 3 công nhân tử vong, trường hợp còn lại đang được y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả tích cực cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn sơ bộ xác định là trong quá trình công nhân làm việc, lò chợ tụt lở, vùi lấp 4 công nhân.
Hiện cơ quan chức năng đến hiện trường phối hợp với công ty Than Quang Hành để chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục sự cố và điều tra nguyên nhân tai nạn.
Ngày 13 tháng 5, thông tin từ thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh cho biết 300 người thuộc các lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ, đoàn viên thanh niên đang khẩn trương hỗ trợ người dân bị thiệt hại sau trận lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn.
Theo kiểm đếm ban đầu của chính quyền địa phương, có hơn 50 hộ bị ảnh hưởng.
Trong đó, các hộ dân bị rông lốc thổi tốc mái nhà, đổ cây cối, thổi bay một số tài sản khác.